Thưa quý vị và các bạn, thị trường vẫn đang đứng trước một đợt tăng giá mạnh các mặt hàng.
Hiện giá vàng đã tăng lên hơn 37 triệu đồng một lượng.
Trên đường phố, các loại đồ chơi bán với giá rẻ đang được ưa chuộng, tiềm ẩn nhiều nguy hại cho sức khỏe.
Đáng chú ý, theo báo cáo trình chính phủ, hiện có hơn 5 bộ ngành đang quản lý kinh doanh xăng dầu.
Gây khó cho doanh nghiệp.
Đó là nội dung của Nhịp sống kinh tế hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Những ngày gần đây, giá thịt lợn tại thành phố Hồ Chí Minh đang tăng nhanh, có khi sáng một giá, chiều một giá.
Và tăng chênh lệch vài ngàn đồng so với hôm trước.
Hiện nay giá lợn hơi đang ở mức hơn 40 đồng một kg, chợ đầu mối khan hàng.
Giá thịt lợn đang tăng từng ngày, giá lợn hơi đã vọt lên hơn 40 đồng một kg.
Thịt loại 1 tăng mạnh với giá 52 đồng một kg.
Tại các chợ trong buổi sáng đã bán sạch, không còn hàng tồn như những ngày trước.
Thưa quý vị, theo Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp Hcm.
Tại một số địa phương gần đây xuất hiện một số đối tượng giao bán vaccine ngừa tả dịch lợn châu Phi.
Tuy nhiên, đây là vaccine giả nhằm đánh lừa người chăn nuôi.
Ban quản lý an toàn thực phẩm khẳng định đến nay vẫn chưa có vaccine phòng ngừa dịch tả lợn châu Phi.
Các nước trên thế giới vẫn đang nghiên cứu, hy vọng sẽ có vaccine trong thời gian sớm nhất.
Do đó những kẻ giao bán vaccine ngừa dịch này là lừa đảo.
Các loại hoa quả đang tăng giá bất thường nên nhiều loại hoa quả ngoại được nhập khẩu mạnh để phục vụ tiêu dùng.
Nguyên nhân thiếu hụt chủ yếu do thời tiết và nông dân chủ động giảm sản lượng do lo ngại tiêu thụ khó khăn như những năm trước.
Vải thiều hiện lên đến hơn 80 đồng một kg, chôm chôm, bòn bon có giá hơn 50 đồng một kg.
Bưởi da xanh lên tới 80 90 nghìn đồng một kg.
Nhiều loại hoa quả tăng giá từ 50 đến 100% do nguồn cung không dồi dào như trước.
Theo các thương lái, hoa quả được thu mua số lượng lớn rồi vận chuyển sang Trung Quốc tiêu thụ.
Tăng lên trên mốc 1.340 đô la Mỹ một ounce, vàng trong nước tăng vọt lên trên 37 triệu đồng một lượng. Tập đoàn Doji tăng mạnh giá vàng miếng SJC, giá mua bán quanh mức 37,23 đến 37,38 triệu đồng một lượng.
Tăng 210.000 đồng một lượng so với chốt phiên trước, chênh lệch mua bán 150.000 đồng một lượng.
Theo lộ trình, từ nay đến cuối năm 2019, giá viện phí sẽ được điều chỉnh theo mức lương cơ sở mới.
Và sẽ tính chi phí quản lý vào giá dịch vụ y tế.
Hiện giá dịch vụ khám chữa bệnh đã bao gồm chi phí trực tiếp và tiền lương.
Các bệnh viện hiện đang theo cơ chế tự chủ tài chính.
Mức viện phí với bệnh nhân bảo hiểm y tế sẽ không thay đổi.
Giá khám chữa bệnh theo yêu cầu điều chỉnh tăng từ 10 đến 15.
nhưng vẫn nằm trong khung giá được Bộ Y tế và Bộ Tài chính quy định.
Hiện nay có nhiều đồ chơi được ưa chuộng có xuất xứ Trung Quốc được bán với giá rẻ ngoài đường phố.
Theo tổ chức Greenpeace, 1/3 số đồ chơi xuất xứ Trung Quốc này.
Có chứa các kim loại nặng như chì, đồng, nicken hay cadmium.
Chưa kể các chất độc hại khác có thể gây ung thư hoặc gây vô sinh cho trẻ.
Nhiều đồ chơi có chất gây hại đến sức khỏe người sử dụng như hạt nhựa nở.
Bom thối, thú nhún cao su, miếng rán hoạt hình.
Do đó, khi chọn đồ chơi cho con, phụ huynh nên lưu ý tới nhãn mác nguồn gốc xuất xứ.
Hàng hóa phải có tem chứng nhận quy chuẩn của Việt Nam.
Lực lượng công an và cơ quan chức năng vừa bắt nhiều cửa hàng kinh doanh xăng giả.
Tại Nghệ An, Cần Thơ, Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo vụ thị trường trong nước, Bộ Công Thương, hiện nay đang có bất cập.
Trong hệ thống phân phối kinh doanh xăng dầu, khó kiểm soát chất lượng xăng dầu.
Nhiều doanh nghiệp đã pha dung môi với xăng A92 theo tỷ lệ từ 20 đến.
Tạo thành khoảng 2 triệu lít xăng bẩn và đem bán cho nhiều đại lý kinh doanh xăng dầu trong cả nước.
Các vi phạm đang bán ra thị trường rất nhiều, gây hỏng, cháy nổ động cơ xe.
Thưa quý vị, trong kiến nghị gửi lên chính phủ, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa cho rằng.
Lĩnh vực xăng dầu có quá nhiều bộ ngành cùng quản lý, đi ngược lại nghị quyết 19 2018 NQCP.
Khi có đến hơn 5 bộ ngành cùng quản lý với những quy định khác nhau gây không ít khó khăn cho doanh nghiệp.
Trả lời về vấn đề này, Bộ Công Thương cho biết.
Nghị định 83 năm 2014 của Chính phủ về kinh doanh xăng dầu đã quy định trách nhiệm cho Bộ Công Thương.
Bộ Tài chính, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong việc quản lý kinh doanh xăng dầu.
Cũng theo Bộ Công Thương, kinh doanh xăng dầu còn phải theo quy định của pháp luật về hải quan.
Và pháp luật về chất lượng sản phẩm hàng hóa.
Thưa quý vị và các bạn, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng.
Quý vị có thể xem lại chương trình trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.